Quý vị và các bạn đến với chuyên mục Đường tới tương lai của truyền hình Nhân dân.
Thưa quý vị, từ năm học 2020-2021, học sinh sẽ chính thức học tập theo chương trình giáo dục phổ thông mới.
Triển khai bắt đầu từ lớp 1.
Chương trình giáo dục phổ thông mới hướng tới việc giúp học sinh hình thành và phát triển những phẩm chất và năng lực.
Mà nhà trường và xã hội kỳ vọng.
Đây là một chương trình có tính mở, tăng khả năng chủ động, sáng tạo của các giáo viên và nhà trường.
Đáp ứng sự thay đổi này, hàng nghìn nhà giáo đã xây dựng và thực hiện nhiều phương pháp.
Dạy và học mới và sáng tạo, tạo bước chuyển biến tích cực, góp phần nâng cao chất lượng hiệu quả giáo dục và đào tạo.
Đây là cách các em học sinh trường phổ thông liên cấp Newton cảm thụ tác phẩm văn học.
Tham gia hoạt động này, học sinh của từng lớp được lựa chọn những tác phẩm ngữ văn, trích đoạn văn học.
Trong chương trình giảng dạy để nghiên cứu, chuyển thể sang hình thức sân khấu hóa.
Các em học sinh được dành thời gian nghiên cứu về đặc điểm.
Tính cách nhân vật, từ đó nhập vai sao cho sát nhất với nội dung của tác phẩm văn học.
Dưới sự sáng tạo không ngừng của tuổi trẻ, các tác phẩm văn học bỗng chốc trở nên chân thực, gần gũi.
Học trò như cuốn quyện vào thế giới của tác phẩm và sống với đúng cuộc đời của nhân vật.
Nhờ vậy, các em được làm chủ tác phẩm và cảm nhận theo những cách rất riêng.
Thay vì thụ động lắng nghe, ghi chép và trở thành chiếc lọ chứa đầy tư tưởng của giáo viên.
Khi mà con hóa thân vào một nhân vật trong một vở kịch thì con có thể trải nghiệm nhiều những thú vị trong cuộc sống.
Và biết nhiều đến những cuộc sống xung quanh mình.
Khi mà con hóa thân vào một nhân vật trong một tác phẩm thì con có thể hiểu hơn về tác phẩm đó.
Chỉ với hai tiết học trên lớp thì chúng con không biết, không hiểu nhiều và không hiểu sâu.
Thì con đã phải, khi ở nhà con đã phải tự tìm hiểu, nghiên cứu.
Và đọc đi đọc lại cái tác phẩm đó để có thể hiểu một cách sâu sắc, rõ nhất về tác phẩm.
Sân khấu hóa là một trong những phương pháp để dạy và học văn tại trường chúng tôi.
Ý thức về tính hiệu quả rất cao của nó, đặc biệt là việc khơi gợi cảm xúc.
Khơi gợi tình yêu đối với môn văn học của học sinh.
Cho nên là thầy và trò trường trung học cơ sở, trung học phổ thông Newton từ nhiều năm nay.
Đã luôn luôn chú trọng tới hoạt động này.
Làm sao để học sinh yêu môn văn hơn và phát huy thế mạnh môn văn trong dạy người?
Cũng là trăn trở của cô Nguyễn Kim Anh, một trong những nhà giáo tâm huyết, sáng tạo tiêu biểu nhất của thủ đô năm 2000.
Không dập khuôn theo sách giáo khoa, cô Kim Anh đã sáng tạo ra cách dạy của mình.
Giờ học về khái quát các trào lưu văn học giai đoạn nửa đầu thế kỷ 20 của lớp 11D3.
Đứng trên bục để giảng bài không phải là cô giáo mà là các em học sinh. Cả lớp được chia làm ba nhóm.
Mỗi nhóm sẽ cử đại diện trình bày các vấn đề mà các em đã tự tìm hiểu được.
Về từng trào lưu văn học như đặc điểm, tư tưởng chủ đạo, tác giả nổi bật.
Dạy cho các con cách học, cách khai thác.
Sau đó cùng các con sửa những cái lỗi các con mắc phải.
Hoặc là phát triển những cái ý hay mà ban đầu mình không định dự định để nói.
Nhưng khi các con phát hiện ra thì mình sẽ đi cùng với các con.
Đến đúng cái đích mà tất cả cùng có được cái đón nhận nào đó ý nghĩa.
Trước khi vào trường thì em rất là ghét môn văn ạ.
Bởi vì thi cấp 3 em được điểm rất kém.
Nhưng mà khi vào trường được cô Kim Anh dạy thì môn văn của em đã lên rất là nhiều.
Nên là em thấy em rất yêu môn văn.
Những giờ giảng không lặp lại, cách thức tổ chức bài giảng của cô cũng luôn linh hoạt và đa dạng.
Điều này không chỉ khiến học sinh hứng thú.
Mà còn khơi gợi được khả năng chủ động tìm tòi và sáng tạo trong bài học.
Có cái phút lắng lại ở bên trang giấy.
Thì các con thực sự sẽ có một cái lối sống nó sâu hơn.
Nó tĩnh hơn.
Và như thế thì các con mới hiểu được mình và hiểu người khác rõ hơn.
Trong chương trình mới có nhấn mạnh tới hoạt động giáo dục trải nghiệm sáng tạo.
Hoạt động nghiên cứu khoa học kỹ thuật.
Nhằm giúp học sinh qua sự trải nghiệm và sáng tạo của cá nhân.
Trong việc kết nối kinh nghiệm học được trong nhà trường với thực tiễn đời sống.
Mà nhờ đó, các kinh nghiệm được tích lũy thêm và dần chuyển hóa thành năng lực.
Nhất là năng lực sáng tạo khi giải quyết các vấn đề của thực tiễn đời sống.
Những nội dung này tuy đã được đề cập trong chương trình giáo dục hiện hành.
Ở quan điểm học đi đôi với hành.
Nhưng thật sự mới ở cách thiết kế, tổ chức thực hiện theo hướng tăng cường hơn.
Nhấn mạnh hơn sự trải nghiệm và sáng tạo của người học.
Thông qua hoạt động học tập.
Điều này cũng đòi hỏi giáo viên phải được tăng cường học tập.
Và bồi dưỡng phát triển các năng lực và kỹ năng mềm.
Để có đề xuất và tổ chức được các hoạt động trải nghiệm.
Và nghiên cứu khoa học thiết thực, hiệu quả.
Phù hợp với năng lực của học sinh và điều kiện của nhà trường.
Trong thời gian gần đây.
Bộ Giáo dục và Đào tạo đã chỉ đạo các nhà trường.
Từng bước đưa các nội dung dạy học tích hợp.
Tự trạm phân hóa, hoạt động trải nghiệm sáng tạo.
Hoạt động nghiên cứu khoa học kỹ thuật.
Vào chương trình giáo dục của các nhà trường.
Từ đó tổng kết nhân rộng những cách làm hay.
Trường Trung học cơ sở Trung học phổ thông Nguyễn Siêu Hà Nội.
Đây là một trong những trường từ lâu đã thay đổi phương pháp dạy.
Từ truyền thụ kiến thức sang hình thành năng lực phẩm chất cho học sinh.
Những tiết học thể dục cũng không còn là tập theo nhịp đếm.
Mà thay vào đó, học sinh sẽ nghe nhạc.
Và thực hiện các động tác của bài thể dục.
Đây là cách tích hợp liên môn giữa thể dục và âm nhạc của giáo viên.
Đã được nhà trường triển khai nhiều năm nay.
Tôi muốn gây hứng thú học tập cho học sinh.
Và các con sẽ nghe nhạc thì các con sẽ cảm thấy vui tươi hơn.
Các con tập sẽ hứng khởi hơn.
Xác định chương trình giáo dục mới có hay đến mấy.
Tích cực đến mấy.
Mà đội ngũ giáo viên không được tự chủ về chuyên môn.
Không gấp rút tổ chức.
Bồi dưỡng nâng cao trình độ cho giáo viên.
Thì đổi mới giáo dục sẽ khó đi đến đích.
Đồng thời nhà trường đã chỉ đạo giáo viên.
Vận dụng linh hoạt các phương pháp dạy học.
Lấy học sinh làm trung tâm trong giảng dạy.
Để đạt được hiệu quả giáo dục cao nhất.
Đó là phát triển năng lực và phẩm chất người học.
Ở trường Nguyễn Siêu.
Tất cả chúng tôi đã được chuẩn bị sẵn sàng.
Để có thể thực hiện chương trình giáo dục phổ thông mới.
Với vai trò của một giáo viên.
Và mỗi giáo viên đều có ý thức.
Tự trang bị cho mình những kỹ năng và kiến thức.
Để có thể sử dụng các phương pháp.
Lựa chọn các hoạt động.
Làm sao để kích thích hứng thú của học sinh.
Và giúp học sinh phát triển tối đa cái năng lực của bản thân.
Một giờ học tốt là một giờ học phát huy.
Được tính tự giác, chủ động, sáng tạo.
Của cả người dạy và người học.
Để vừa nâng cao tri thức.
Vừa tác động tích cực đến tư tưởng, tình cảm.
Đem lại hứng thú học tập cho người học.
Ngoài những yêu cầu có tính chất truyền thống.
Như bám sát mục tiêu giáo dục, nội dung dạy học.
Thì việc đổi mới phương pháp dạy học.
Được thực hiện thông qua việc giáo viên.
Tổ chức các hoạt động học tập cho học sinh.
Theo hướng chú ý đến việc rèn luyện phương pháp tư duy.
Khả năng tự học, nhu cầu hành động.
Và thái độ tự tin.
Được thực hiện theo nguyên tắc tương tác nhiều chiều.
Giữa giáo viên với học sinh, giữa học sinh với nhau.
Chú trọng kết hợp học với hành.
Nâng cao trí thức với rèn luyện các kỹ năng.
Gắn với thực tiễn cuộc sống.
Phát huy thế mạnh của các phương pháp dạy học tiên tiến.
Ứng dụng công nghệ thông tin.
Tuy nhiên, vấn đề đặt ra hiện nay.
Là nhiều giáo viên phổ thông còn có thói quen.
Dạy học theo phương pháp truyền thụ kiến thức một chiều.
Nặng về ghi nhớ, tái hiện.
Ít gắn với vận dụng kiến thức đã học.
Vào thực tiễn cuộc sống.
Dẫn đến hoạt động học tập của học sinh.
Còn thiên về ghi nhớ kiến thức không tích cực.
Sáng tạo vận dụng những gì đã học.
Và giải quyết các vấn đề thực tiễn học tập và cuộc sống.
Vì vậy, khi thực hiện chương trình này.
Khâu quan trọng nhất vẫn là giúp giáo viên.
Thoát ra khỏi lối mòn.
Đổi mới phương pháp dạy học.
Bởi vì thực chất ra là các thầy các cô.
Trước một cái mới thì ai cũng thế thôi.
Mình đang làm một cái rất là quen.
Bây giờ phải làm một cái mới.
Và khi ngại làm cái mới thì hình dung nó đủ mọi thứ khó khăn.
Thế thì cái đó là cái mà chúng ta cần phải khơi thông.
Tôi nghĩ là nếu như xét về một cái.
Tầm quát rộng.
Thì ở chúng ta.
Việt Nam chúng ta thì có một cái văn hóa giáo dục.
Nó khá là lâu năm rồi.
Và nó cũng giống như một cái bức tường thành rất là vững chãi.
Nếu bây giờ mà chúng ta nóng vội.
Mà vội vàng.
Chúng ta có thể là đạp đổ cái bức tường thành đấy.
Và thu được một cái đống đổ nát.
Nhưng nếu như bây giờ chúng ta có thể làm lần lượt.
Là mỗi giáo viên hãy thay đổi mỗi ngày.
Từng viên gạch một.
Để có một bức tường giáo dục mới.
Rõ ràng với chương trình giáo dục phổ thông mới.
Yêu cầu đội ngũ thầy cô giáo.
Phải tự đổi mới mình để thích nghi với đổi mới toàn diện của ngành.
Chính vì vậy.
Khi thực hiện chính sách mới.
Sách giáo khoa phổ thông mới sẽ tạo áp lực không nhỏ.
Buộc giáo viên phải đổi mới phương pháp giảng dạy.
Nâng cao khả năng tự học.
Để đáp ứng các yêu cầu cấp thiết của đổi mới giáo dục.
Thưa quý vị.
Để khích lệ cũng như tạo động lực sáng tạo cho giáo viên.
Thì việc tổ chức các hội thi.
Như một sân chơi.
Để những nhà giáo tâm huyết có cơ hội thể hiện khả năng của mình.
Là điều cần thiết.
Tuy nhiên, việc có quá nhiều cuộc thi.
Hình thức thi.
Mang nặng yếu tố thành tích.
Chỉ là nơi diễn.
Chứ không phải để nâng cao kiến thức và khả năng.
Thời gian qua đã có nhiều tranh luận về câu chuyện.
Có nên bỏ hay giữ lại các cuộc thi giáo viên giỏi?
Vấn đề đặt ra là việc ra soát như thế nào.
Để các hội thi đảm bảo công nhận được giáo viên giỏi thực chất.
Tạo được động lực sáng tạo.
Chứ không phải là áp lực cho giáo viên.
Vụ việc xảy ra vào tháng 1 năm 2019.
Nhiều phụ huynh đặt nghi vấn.
Việc học sinh kém phải ở nhà.
Trong khi trường tiểu học Lê Hồng Phong.
Quận Ngô Quyền, Hải Phòng.
Tổ chức giáo viên dạy giỏi.
Có thể xem là giọt nước tràn ly.
Về những bất bình của xã hội xung quanh kỳ thi này.
Dù kết luận của Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Sau quá trình thanh tra tại trường Lê Hồng Phong.
Là nghi vấn không đúng.
Song vấn đề đặt ra là tại sao nó lại thu hút.
Sự quan tâm đặc biệt của dư luận đến như vậy.
Trong đó, đa phần là ý kiến phản đối.
Từng tham gia chấm thi giáo viên giỏi nhiều năm.
Tiến sĩ Vũ Thu Hương chia sẻ.
Có nhiều tình huống dở khóc dở cười.
Xung quanh cuộc thi này.
Theo nhiều chuyên gia giáo dục.
Chính hình thức thi gói gọn trong một hoặc hai tiết.
Đã phản ánh sự bất cập của cuộc thi này.
Để chuẩn bị cho tiết thi dạy giỏi.
Một bài học được chuẩn bị trong nhiều ngày.
Với nhiều đạo cụ để mang lại hiệu quả.
Cho tiết học.
Nhưng bất cập ở chỗ.
Rất ít giáo viên có thể mang sự chuẩn bị công phu đó.
Sang triển khai ở những tiết học đại trà.
Học sinh rồi các cái thiết bị dạy học được huy động, chứ còn cái tiết học.
Có đâu. Thế thì như vậy là chúng ta thấy là thầy diễn, trò diễn và như vậy thì nó không thực chất. Cũng theo chuyên gia, chính việc thi theo hình thức.
Nên không những không mang lại hiệu quả.
Mà nguy hại hơn.
Nó còn thể hiện.
Và gieo rắc sự giả dối cho giáo viên và học sinh.
Trong quá trình giáo dục.
Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Mới đưa ra dự thảo thông tư.
Ban hành quy định công nhận giáo viên dạy giỏi.
Giáo viên chủ nhiệm lớp giỏi.
Các cấp học mầm non, phổ thông.
Với tinh thần dự thảo mới.
Những người trong cuộc cũng mong muốn.
Việc thi giáo viên dạy giỏi sẽ bớt tính hình thức.
những tiết thi dạy giỏi sẽ bớt tính hình thức

Bởi có những giáo viên giỏi về kiến thức chuyên môn.
Vững vàng khi đứng trong một cuộc thi.
Chưa chắc đã là những người giáo viên tốt nhất.
dành cho học sinh.
Cốt yếu ở người giáo viên.
Đó phải là người biết đem đến.
Cho học sinh hứng thú học tập.
Sự sẻ chia và động viên.
Để em chưa tốt.
Cũng như học sinh tài năng.
Trên cả chặng đường đi cùng thầy cô.
Không bao giờ thấy việc học là việc chán nản.
Thiết nghĩ thay vì thi giáo viên giỏi.
Hãy thi giáo viên sáng tạo hình thức dạy học.
Hoặc cách tiếp cận bài học mới sáng tạo.
Để giáo viên có thể phát huy năng lực thực sự của mình.
Và thay vì đánh giá giáo viên qua thi dạy giỏi.
Hãy nhìn vào sự thay đổi tích cực.
Của học trò khi được cô thầy đó giảng dạy.
Thưa quý vị, chương trình giáo dục phổ thông mới.
Là cơ hội để giáo viên và các nhà quản lý giáo dục.
Thay đổi chính mình.
Cùng với yêu cầu đổi mới giáo dục.
Chuyển từ dạy học truyền thụ kiến thức.
Sang phát triển năng lực cho người học.
thì yêu cầu đổi mới giáo dục
Tố quan trọng đầu tiên quyết định quá trình này.
Chính là giáo viên và các năng lực sư phạm tương ứng.
Họ cần được đào tạo ở các trường sư phạm.
Được bồi dưỡng thường xuyên.
Trong các chương trình bồi dưỡng thường xuyên.
Một cách có hệ thống, bài bản.
Chỉ khi nào đội ngũ giáo viên.
Có được năng lực tương ứng.
Cộng với những chính sách phù hợp.
Để thực hiện chương trình giáo dục mới.
Thì các năng lực của người học.
Đặc biệt là năng lực sáng tạo mới được phát triển.
Đến đây thì thời lượng chương trình.
Đường tới tương lai tuần này cũng đã hết.
Xin kính chào và hẹn gặp lại.